Ngày 6 tháng 4, hàng trăm người dân cùng phương tiện ô tô và xe máy đã tập trung dàn hàng ngang, di chuyển chậm qua cầu Bến Thủy 1, nối hai tỉnh Nghệ An và Hà Tĩnh để phản đối trạm thu phí BOT khiến quốc lộ 1A đoạn qua cầu Bến Thủy 1 bị ách tắc nghiêm trọng.
ngày sáu tháng bốn hàng trăm người dân cùng phương tiện ô tô và xe máy đã tập trung dàn hàng ngang di chuyển chậm qua cầu bến thủy một nối hai tỉnh nghệ an và hà tĩnh để phản đối trạm thu phí bot khiến quốc lộ một a đoạn qua cầu bến thủy một bị ách tắc nghiêm trọng
Để điều tiết giao thông, tránh ách tắc cục bộ, lực lượng chức năng đã phân luồng phương tiện giao thông lưu thông hướng Bắc Nam.
để điều tiết giao thông lực lượng chức năng đã phân luồng phương tiện giao thông
Biệt đa số các phương tiện còn dùng tiền mệnh giá nhỏ như 200 đồng, 500 đồng để mua vé nên nhân viên trạm thu phí rất vất vả để kiểm đếm tiền bán vé cho các phương tiện qua trạm. Chúng tôi không đấu tranh vì giá cao để mà bây giờ để giảm. Nếu mà giảm vì bọn tôi mà cảm thấy cái mức giá nó cao để cái cuộc đấu tranh này là để giảm giá thì không, hoàn toàn không.
Cuộc đấu tranh này là để Cienco 4 và Bộ Giao thông Vận tải phải đưa cái trạm Bến Thủy 1 về cái vị trí đúng của nó để không thu oan phí của cái dân Nghi Xuân di chuyển sang Vinh, Vinh di chuyển qua Nghi Xuân, không đi một mét đường BOT nào của Cienco 4 đầu tư cả.
Đa số người dân cho rằng họ chỉ đồng ý trả phí qua cầu Bến Thủy 1 và cầu Bến Thủy 2.
Vé trả phí bot như thông tin in trên vé.
Ngoài ra, người dân cũng đề xuất di rời trạm thu phí để đảm bảo khoảng cách vì hiện hai trạm này được đặt chỉ cách nhau chưa đến 2 km.
Đến 11 h 30 phút cùng ngày, tình hình giao thông trên quốc lộ 1A đoạn qua trạm thu phí BOT và cầu Bến Thủy 1 mới được ổn định, thông suốt trở lại.